Của nam em. Ngoài ra, người đẹp cũng từng từ chối tham gia các hoạt động của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận định về những hành động của nam em, đại diện ban tổ chức bày tỏ.
Những phát ngôn của nam em gây ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín của cuộc thi.
Đặc biệt là trong lúc cuộc thi chuẩn bị khởi động trở lại.
Trong thời gian qua, chúng tôi nhận được rất nhiều phản ánh từ dư luận.
Về việc xem xét lại vai trò, trách nhiệm của nam em đối với cuộc thi.
Do vậy, tối ngày 29 tháng 2, trên trang fanpage của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Đã đưa ra thông báo quan trọng.
Cụ thể, ban tổ chức cho biết, cuộc thi có tiêu chí tôn vinh vẻ đẹp nhân cách.
Trí tuệ và sắc đẹp, cũng như rèn luyện bản lĩnh, tư duy và tài năng.
Của phụ nữ đồng bằng sông Cửu Long nói riêng và phụ nữ Việt Nam nói chung.
Tuy nhiên, ban tổ chức Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2024 nhận thấy.
Đường kim hoa khôi Nguyễn Thị Lệ Nam Em không phù hợp với tiêu chí và hình ảnh.
Mà cuộc thi muốn hướng tới, thế nên sẽ không đồng hành cùng cuộc thi.
Trong xuyên suốt quá trình cuộc thi diễn ra.
Đồng thời, các nhãn hàng, nhà tài trợ cũng không muốn đồng hành với nam em.
Điều đó gây ảnh hưởng đến cuộc thi, thế nên ban tổ chức quyết định ra thông báo.
Không đồng hành với nam em nữa.
Thông báo này đồng nghĩa với việc nam em bị gạch tên khỏi danh sách tham dự đồng hành.
Ở cuộc thi Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian sắp tới.
Như vậy, nam em cũng sẽ không phải là người trao vương miện cho tân hoa hậu kế nhiệm.
Đề cập đến chủ đề tức vương miện của nam em vì những ồn ào đang được dư luận quan tâm.
Đại diện ban tổ chức cho biết, vì công ty mới tiếp nhận để tổ chức những năm gần đây.
Trong khi đó, Hoa Khôi Nam Em đăng quang năm 2015 thuộc một đơn vị khác tổ chức.
Thế nên công ty không có quyền quyết định.
Trước đó, trong một sự kiện quảng bá cho cuộc thi, nam em từng chia sẻ.
Sau khi đăng quang Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long 2015, cô lời được một chiếc vương miện.
Người đẹp mong muốn được mang kỷ vật này đi đấu giá.
Giúp đỡ những trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn hoặc trưng bày ở một nơi trang trọng hơn.
Đáng chú ý, sự việc này cho thấy nguyện vọng được trả lại vương miện hoa hậu của nam em đã được toại nguyện.
Trước đây không lâu, nam em từng thổ lộ với bạn trai rằng.
Cô mong muốn sớm trả lại vương miện Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long sau khi đương nhiệm trong 9 năm qua.
Người đẹp sinh năm 1996 cho biết cô vẫn còn trách nhiệm đối với danh hiệu.
Thế nên chưa thể làm bất cứ điều gì thoải mái như một người bình thường.
Như vậy, sau nhiều hành động gây tranh cãi, nam em đã bị tước quyền đồng hành cùng Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Trước đó, ban tổ chức từng thông báo cô sẽ góp mặt trong các hoạt động.
Đồng thời là giám khảo của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Cô đã từng trở thành hoa khôi cuộc thi này vào năm 2015.
Và dù đang còn đương nhiệm, nam em vẫn không thể tiếp tục đồng hành.
Vì không còn giữ được hình ảnh đúng với tiêu chí và mục tiêu mà cuộc thi mong muốn hướng tới.
Đến nay, vụ việc livestream của nam em vẫn đã và đang nhận.
Được sự quan tâm từ dư luận.
Được biết, nam em liên tiếp phát livestream trên mạng xã hội.
Thu hút đông đảo người theo dõi.
Cô gây chú ý khi gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ.
Không ngại tiết lộ góc khuất trong giới showbiz và kèm theo việc bóc phốt vài người nổi tiếng.
Sau loạt phát ngôn của mình, Sở Thông tin và Truyền thông đã triệu tập 5 em có mặt.
Để làm việc vào ngày 28 tháng 2.
Người đẹp cho biết nội dung trong giấy mời muốn cô xác minh toàn bộ các tài khoản mạng xã hội.
Ngoài ra, cô cũng không biết bản thân sắp đối mặt với những gì.
Tuy vậy, đến ngày hẹn, nam em đã vắng mặt vì phải nhập viện cấp cứu.
Thay vào đó, ông Bùi Hữu Cường vốn là chồng sắp cưới.
đồng thời là quản lý của Hoa Khôi Nam Em, đã đại diện đến làm việc với cơ quan chức năng.
Theo đó, trong buổi họp báo này, chồng sắp cưới kiêm quản lý.
Đại diện truyền thông của nam em vừa thông báo về tình trạng sức khỏe hiện tại của Hoa Khôi.
Người này cho biết đây là sự cố ngoài mong muốn.
Vì không đủ điều kiện sức khỏe.
Thế nên nam em không thể lên làm việc, hợp tác với cơ quan chức năng.
Tôi đã lên sở, đại diện cho năm em để làm việc.
Trong tuần này, tôi và Nam Em sẽ có buổi làm việc trước khi có kết quả chính thức từ Sở Thông tin và Truyền thông.
Được biết, lý do nhập viện là nam em bị đau ruột thừa.
Đau đại tràng và bị tụt huyết áp dẫn đến mệt mỏi, suy nhược.
Nói về tình hình sức khỏe của nam em, ông Bùi Hữu Cường cho hay.
Đến nay, năm em vẫn nhập viện chờ bác sĩ theo dõi thêm.
Cô ấy đã ăn được cháo, đang nghỉ ngơi tĩnh dưỡng.
Bác sĩ có căn dặn cô ấy cần được ăn uống bồi bổ đầy đủ để mau hồi phục.
Thời gian qua, Nam Em là cái tên được khán giả bàn tán nhiều.
Khi liên tục có những hành động hay phát ngôn gây sốc.
Trước kia, nam em thỉnh thoảng vẫn có sức khỏe tinh thần không ổn định.
Thế nhưng chưa lần nào cô khiến mọi người lo lắng nhiều như lúc này.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự tiếc nuối về nam em của 8 năm trước.
Khi cô ở thời kỳ đỉnh cao nhan sắc và tỏa sáng trong cuộc thi Miss Earth 2016.
Thời điểm đó, cô được dự đoán sẽ có thứ hạng cao.
Tuy nhiên, 8 năm sau, cái tên Nam Em lại dậy sóng một lần nữa.
Nhưng lại kèm theo những thông tin tiêu cực.
Giờ đây, netizen chỉ mong nam em sẽ sớm ổn định lại tinh thần.
Không còn những buổi live stream ồn ào như vậy nữa.
Thời gian vừa qua, việc Hoa Khôi Nam Em tên đầy đủ là Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Livestream với những phát ngôn sốc đã khiến dư luận xôn xao.
Ngày 26 tháng 2, Hoa Khôi đã gửi lời tạm biệt với mạng xã hội.
Sau thông báo mới của Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm.
Theo đó, những ngày qua, nam em liên tiếp phát livestream trên mạng xã hội.
Thu hút đông đảo người theo dõi.
Cô gây chú ý khi gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ.
Không ngại tiết lộ góc khuất trong giới showbiz và kèm theo việc bóc phốt vài người nổi tiếng.
Tuy nhiên, sau khi Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm lên tiếng.
Sẽ kiên quyết xử lý những trường hợp lợi dụng mạng xã hội.
Để thu hút người theo dõi và định hướng dư luận bằng những hành vi lệch chuẩn.
Ngày 26 tháng 2, trên sóng livestream, nam em thông báo đã nhận được giấy triệu tập từ cơ quan chức năng.
Cụ thể, nam em được yêu cầu có mặt để làm việc vào ngày 28 tháng 2.
Người đẹp cho biết nội dung trong giấy mời muốn cô xác minh toàn bộ các tài khoản mạng xã hội.
Ngoài ra, cô cũng không biết bản thân sắp đối mặt với những gì.
Nàng Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long cho biết cô đã nhận được giấy triệu tập vào ngày 28 tháng 2 năm 2024.
Ngày 26 tháng 2, cô đã nhận được cuộc điện thoại của Sở Thanh tra gửi giấy mời.
Lên đó giải quyết. Cô không biết tình hình ra sao.
Thế nhưng trong giấy mời kêu cô phải lên đó xác minh tất cả các tài khoản mạng xã hội cho họ.
Theo lời chia sẻ từ nam em, cô có thể sẽ bị phạt hành chính.
Người đẹp buồn bã cho biết bản thân không sai, nhưng đã chọc vào ổ kiến lửa nên phải chịu.
Người đẹp cũng cho biết muốn dành thời gian sắp tới cho những người yêu mến mình.
Cô nói lời tạm biệt và hy vọng fan sẽ không quên cô trong lúc tạm vắng mặt.
Đáng chú ý, cùng ngày, theo nội dung lan truyền trên mạng xã hội.
Một nhóm người lạ mặt đi ô tô đến khu nhà năm em tại phường An Phú.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, nhóm người này và một người bạn của nam em lời qua tiếng lại.
Video cũng thể hiện có tiếng hung khí va quẹt nhau, tiếng va đập và lời nói lớn qua lại.
Thấy vậy, nam em đứng từ trên lầu nói lớn tiếng.
Công an vô kìa, công an tới kìa, thì đôi bên mới giãn ra.
Sau đó, nam em tiếp tục nói, tôi đang livestream này, tôi đang livestream thấy rõ mặt này.
Đi về đi, báo công an bây giờ.
Thì nhóm người lạ mới rời đi.
Theo đoạn video, người đứng dưới nhà đôi co với nhóm người lạ là Hữu C, bạn của nam em.
Theo nguồn tin, vụ việc chưa được nam em trình báo công an phường An Phú, thành phố Thủ Đức.
Công an phường đã nắm được vụ việc và đã tiến hành các bước làm việc với nam em.
Và những người liên quan để làm rõ, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, tại buổi họp báo định kỳ cung cấp về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức vào chiều 22 tháng 2.
Ông Nguyễn Ngọc Hồi, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm cho biết.
Sở đã nhận được thông tin phản ánh của các cơ quan chức năng về trường hợp của nam em.
Về vấn đề này, ông Nguyễn Ngọc Hồi nhận định.
Người sử dụng mạng xã hội chính là người hưởng lợi thông tin từ mạng xã hội.
Nếu đưa lên những thông tin tích cực nhân văn, chúng ta sẽ nhận được năng lượng tích cực.
Nếu đưa lên thông tin tiêu cực xúc phạm thì bản thân chúng ta sẽ là người chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Ai cũng nghĩ không gian mạng là ảo, thế nhưng hậu quả là thật.
Mỗi người phải ứng xử đúng quy định của pháp luật.
Do vậy, các cơ quan chức năng tp hcm sẽ kiên quyết xử lý những trường hợp lợi dụng mạng xã hội.
Để thu hút người theo dõi và định hướng dư luận bằng những hành vi lệch chuẩn.
Về phía nam em, người đẹp gốc Tiền Giang vẫn livestream, chia sẻ không đi du lịch nữa.
Vì gặp vấn đề sức khỏe và đi thì không ai lo cho mình.
Nghi vấn rạn nứt tình cảm với chồng sắp cưới.
Có điều trong các buổi livestream này, cô không động chạm gì đến bất kỳ ai trong showbiz Việt.
Ở một diễn biến khác, hệ quả của một trong các phát ngôn có chứa đựng nhiều ngôn từ chợ búa.
Không đưa ra được bằng chứng gì cụ thể mà chỉ nghe nói của nam em.
Đã khiến cô bị đông đảo đồng nghiệp và khán giả quay lưng.
Trên mạng xã hội, BHC, chồng sắp cưới của nam em chia sẻ về việc cô bị hủy show tham gia một sự kiện.
Vào phút chót vì một số người có mặt trong buổi diễn này đã đưa ra yêu cầu không có mặt nam em.
Liên quan đến việc này, phía nam em cho rằng cô bị showbiz phía Nam chơi xấu.
Mới đây nhất, trong buổi nói chuyện trên sóng livestream công khai với chồng sắp cưới.
Nam em có những chia sẻ khiến nhiều người không khỏi bất ngờ.
Theo đó, người đẹp cho biết nếu đã xác định ở bên cạnh cô thì phải chấp nhận việc bị ném đá trên mạng xã hội.
Còn không thì hãy đi làm kiếm tiền nuôi cô, để cô chỉ ở nhà đan len vẽ tranh thôi, không dùng mạng xã hội nữa.
Khi một nửa của cô đề cập đến vấn đề mình đã có nhà rồi, nam em thẳng thắn bày tỏ.
Ngôi nhà trị giá 4 tỷ đồng nuôi mình được bao lâu? Ví dụ giờ đi cầm nhà thì ăn được bao lâu?
Cùng với đó, nam em cho biết bản thân mình đang sống trên mạng xã hội, kiếm tiền bằng mạng xã hội rất dễ.
Thế nhưng phải chịu được áp lực bị chửi. Đã chơi thì phải chịu.
Trước chia sẻ này của nam em, bạn trai cô cho biết nếu mình đi kiếm tiền thì đề nghị cô không sử dụng mạng xã hội.
Phải là một người phụ nữ bình thường, không làm bất cứ việc gì ồn ào.
Tuy nhiên, nam em lại chia sẻ, đến giờ vẫn chưa thấy bạn trai đi kiếm tiền, mà người kiếm tiền vẫn chính là mình.
Đặc biệt, khi chồng sắp cưới hỏi nam em về việc chắc cô biết rằng bản thân không bao giờ lợi dụng cô.
Thì người đẹp không chút đắn đo trả lời, hên xui.
Ngoài ra, nam em tiết lộ trên sóng livestream về việc cô ký hợp đồng với một công ty.
Tuy không phải live stream quá nhiều nhưng phải live stream.
Nên lên mạng không phải để câu like, câu view, mà đó là nghề của mình.
Song sau đó gặp nhiều thị phi từ trên trời đổ xuống.
Mọi người tập trung vào kênh của mình nhiều quá, thành ra nông nỗi này.
Trong phiên livestream mới đầy nhất, nam em còn thừa nhận bản thân cảm thấy sợ và ngán ngẩm.
Khi mỗi lần lướt qua các trang mạng đều tràn ngập gương mặt mình.
Nam em chia sẻ rằng cô đã tới mức mà lướt trên Facebook, TikTok.
Thế bản thân là không còn muốn ở lại nghe và lướt qua luôn.
Cô mệt mỏi vì những thông tin về mình tràn ngập mạng xã hội.
Cô đang cầu cho hiện lên những thông tin khác để không còn thấy mình nữa.
Bản thân cô đứng ở vị trí khán giả, lướt thấy cô nhiều quá cũng khó chịu nữa, nói gì đến người khác.
Trên thực tế, lời phát ngôn của nam em đã tạo nên làn sóng phản ứng trái chiều trong cộng đồng mạng.
Có ý kiến cho rằng đây là quyền tự do ngôn luận của cô.
Nhưng có người lại nói đây là hành vi mất kiểm soát.
Với vụ việc những live stream của nam em gần đây.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm và Sở Văn hóa Thể thao tp hcm.
Cũng đã cùng vào cuộc, phối hợp kiểm tra và sớm tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Những phát ngôn của nam em đã dấy lên lo ngại về cách ứng xử.
Chuẩn mực hành vi của người nổi tiếng trên mạng xã hội.
Với những phát ngôn có phần mất kiểm soát, thiếu căn cứ và mang mục đích hạ bệ đồng nghiệp.
Lo ngại hơn nếu không có sự ngăn chặn vào cuộc kịp thời.
Rất có thể nó sẽ tạo thành một trào lưu, dẫn đến những tác động tiêu cực tới cộng đồng.
Khi bản thân Nam Em là một nghệ sĩ, ít nhiều có sự ảnh hưởng tới công chúng nói chung.
Điều này cũng rất nguy hại đến phần đông giới trẻ.
Bởi những câu chuyện tương tự sẽ thu hút độ hóng rất cao.
Chia sẻ về vấn đề này, luật sư Lê Hồng Hiển.
Giám đốc hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Trong trường hợp những thông tin Nam Em cung cấp là sai sự thật.
Nhằm mục đích vu khống, xúc phạm nhân phẩm, danh dự của người khác.
Thì tùy tính chất mức độ, có thể bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư Lê Hồng Hiển, đối với chế tài xử phạt vi phạm hành chính.
Căn cứ theo quy định tại điểm A khoản 1, khoản 3 điều 101, Nghị định 15/2020 NDCP.
Được sửa đổi bởi khoản 37 điều 1 Nghị định 14/2022 NDCP.
Đối với những người liên tục livestream bóc phốt showbiz trên TikTok.
Với thông tin không đúng, xúc phạm uy tín cá nhân khác bị xử phạt vi phạm hành chính như sau.
Với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan.
Tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Người vi phạm sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Về hành vi tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước.
Bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Người vi phạm sẽ bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Theo đó, trong trường hợp những người có đủ chứng cứ chứng minh là đối tượng.
Mà nam em nhắc đến trên live stream về những thông tin, hành vi thất thiệt chưa được kiểm chứng.
Nam em có thể bị xử phạt vi phạm hành chính về những hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Tuy nhiên, chưa đến mức truy cứu hình sự, mức phạt tiền sẽ từ 10 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Và buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật hoặc gây nhầm lẫn.
Thực tế, xã hội hiện đại, quyền tự do ngôn luận luôn được đề cao.
Tuy nhiên, quyền tự do ngôn luận nên được khuyến khích trong khuôn khổ pháp luật.
Đạo đức và không ảnh hưởng đến quyền lợi của người khác.
Người bị xâm phạm hoàn toàn có quyền khởi kiện hoặc tố giác các đối tượng này.
Lên các cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.